Liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn. Theo đó, thành lập 4 điểm chốt chặn cấp tỉnh trên các tuyến giao thông huyết mạch phía Bắc của tỉnh.
Công an tỉnh đã huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị trực thuộc công an tỉnh lên đường làm nhiệm vụ tại các điểm chốt.
Tại các chốt kiểm dịch, lực lượng công an phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức cho người dân khai báo lộ trình di chuyển, kê khai y tế, đo thân nhiệt người dân để có biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Song song với công tác kiểm dịch, lực lượng công an cũng đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng có tiếp xúc gần hoặc liên quan đến yếu tố dịch tễ của các ca bệnh, quản lý lưu trú, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Công an các phường, xã tập trung tối đa lực lượng, tổ chức tuyên truyền, vận động người dân hạn chế tập trung đông người từ ngày 28 tháng 7 để thực hiện phòng chống dịch. Đồng thời.
Công an các địa phương cũng đã huy động lực lượng đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực cách ly của tỉnh. Để chủ động trong công tác phòng chống dịch COVID-19, vào chiều ngày hôm qua 27 tháng 7, Công an tỉnh Trà Vinh đã tổ chức cuộc họp đánh giá tình hình, triển khai kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh. Tại cuộc họp, đại diện công an các đơn vị địa phương đã báo cáo nhanh tình hình có liên quan đến số người tham quan du lịch tại Đà Nẵng trở về địa
Người nước ngoài nhập cảnh lao động tại tỉnh, công tác cách ly theo quy định của Bộ Y tế đối với số người này.
Việc chuẩn bị các trang thiết bị vật tư y tế của Công an tỉnh Trà Vinh để sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xảy ra.
Lãnh đạo công an tỉnh yêu cầu công an các đơn vị địa phương trong toàn tỉnh không được lơ là, chủ quan, triển khai các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Như kiểm tra chặt chẽ các cơ sở cho thuê lưu trú, khách sạn, giả soát, nắm danh sách số người nhập cảnh vào tỉnh.
Cũng như số di chuyển từ vùng.
Có dịch trở về địa phương để có biện pháp xử lý kịp thời.
Kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi đầu cơ, tăng giá để trục lợi đối với các mặt hàng, vật tư y tế thiết yếu phục vụ cho công tác phòng chống dịch.
Nắm chắc tình hình, xử lý nghiêm các hành vi chia sẻ, đăng tải thông tin sai sự thật có liên quan đến tình hình dịch COVID-19, tránh gây hoang mang trong dư luận nhân dân.
Theo chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trong vòng 15 ngày trên toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Một số tuyến đường dẫn vào ba bệnh viện bao gồm là Bệnh viện C, Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng đã bị phong tỏa.
Lực lượng công an tại Đà Nẵng đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp để hạn chế lây lan dịch bệnh cũng như là hướng dẫn giúp đỡ cho người dân trong việc đi lại, tiếp tế lương thực.
Tuy nhiên là phải khẳng định rằng là thách thức và khó khăn vẫn còn rất nhiều ở phía trước và để vượt qua thì cần đòi hỏi quân và dân phải đoàn kết, chung sức, chung lòng.
Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C nơi điều trị, cách ly những người nghi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Toàn thể bệnh nhân, người nhà, đội ngũ nhân viên y tế đều phải chấp hành theo chỉ đạo cách ly của ban phòng chống dịch Covid-19.
Tuy nhiên, trước và sau thời điểm phong tỏa.
Đã có những bệnh nhân và người nhà điều trị tại đây đã tự ý trốn viện.
Là cái người họ cũng sợ, thứ nhất là họ sợ, thứ hai là họ cũng chưa biết gì về phòng chống.
Người mà có ý thức mà nghĩ là sợ cách ly rồi sợ mệt mỏi này kia thì trốn cách ly thì vấn đề này cần phải lên án.
Không thể dùng lời lẽ gì để biện minh cho hành động thiếu ý thức của những người trốn cách ly.
Bởi nó không chỉ đe dọa tính mạng của chính bản thân người bỏ trốn mà còn gây nguy hiểm cho cả cộng đồng.
Gia tăng áp lực và công sức của hàng trăm, hàng nghìn chiến sĩ công an trên mặt trận phòng chống dịch.
Bệnh viện Đà Nẵng nơi tập trung rất nhiều người nghi nhiễm Covid-19 và đang cách ly tập trung.
Tại đây thì lực lượng công an đã có mặt 24 trên 24.
Tuy nhiên với đặc thù là 4 cổng và nhiều hàng rào.
Thì nếu người nghi nhiễm Covid-19 cố tình trốn khỏi bệnh viện thì lực lượng chức năng căng mình cũng khó có thể kiểm soát được.
Giờ ngày 28 tháng 7, Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành các biện pháp cần thiết để giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ tại 6 quận Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ, Liên Kiểu.
Các biện pháp an ninh được đặc biệt thắt chặt.
tuy nhiên thực tế
Tuy nhiên, thực tế ghi nhận vẫn có nhiều hàng quán chủ quan lơ là với công tác phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an đã phải tiến hành tuyên truyền, nhắc nhở người dân và các điểm kinh doanh dịch vụ tuân thủ nghiêm.
Có thể là cái thời gian phong tỏa kéo dài và cũng đồng thời vận động nhân dân ở trong khu vực cách ly.
Thực hiện nghiêm túc cái quy định của chính phủ, của thành phố về phong tỏa cái khu vực.
Và đến hiện tại thì các tổ dân phố.
Ở trong khu vực cách ly đã được tuyên truyền.
14 h ngày 28 tháng 7, Đà Nẵng chính thức cách ly huyện Hòa Vang.
Nghĩa là toàn thành phố Đà Nẵng tiến hành cách ly trừ huyện Hoàng Sa.
Áp lực lên các ngành chức năng là rất lớn.
Lãnh đạo công an nhiều quận cũng đích thân ra hiện trường.
Ngoài kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh.
Còn trực tiếp hướng dẫn, động viên bà con nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Phải nói là cái quan trọng thành bại không là quan trọng.
Nhất là ý thức của người dân.
Thì cơ bản từ khi mà chúng tôi vận động đến nay thì nhân dân người ta chấp hành rất là tốt.
Còn chúng tôi cũng rất là mong bà con nhân dân là tiếp tục ủng hộ.
Và thực hiện nghiêm các quy định của chính phủ cũng như là của Ủy ban nhân thành phố.
Trong cái việc phòng chống dịch.
Hiện Đà Nẵng có nhiều tuyến đường đã bị phong tỏa.
Người dân ở phía trong và phía ngoài đều có những bất tiện nhất định.
Tuy nhiên, sự bất tiện đấy là cần thiết để đảm bảo an toàn tính mạng và sức khỏe cho mọi người dân.
Vậy nên mọi người dân đều phải tăng cường ý thức.
Nghe và làm theo những hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Để Đà Nẵng và cả nước cùng vượt qua dịch bệnh Covid-19.
Vâng thưa quý vị, hiện nay toàn thành phố Đà Nẵng đã tiến hành cách ly xã hội.
Máy bay đến và đi từ Đà Nẵng sẽ bị tạm dừng.
Tàu và xe khách liên tỉnh sẽ không được dừng đỗ đón khách.
Và người dân cũng được khuyến cáo là nên ở trong nhà, hạn chế ra đường và tiếp xúc nơi đông người.
Tuy nhiên, thực tế ghi nhận là đang có một số bộ phận nhỏ người dân cố tình di chuyển khỏi địa bàn Đà Nẵng.
Bằng những phương tiện cá nhân qua tỉnh Thừa Thiên Huế và đi các tỉnh thành khác.
Đồng thời trốn khai báo y tế.
Việc làm trên đang gây nguy hiểm cho cộng đồng.
Vậy nên truyền hình Công an Nhân dân kêu gọi người dân hãy nâng cao ý thức.
Vì trách nhiệm cộng đồng và sức khỏe của mọi người dân.
Bản tin tiếp theo truyền hình Công an Nhân dân sẽ phản ánh.
Ghi nhận những hình ảnh về việc lực lượng công an trong việc hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Khi ra khỏi địa bàn Đà Nẵng và ngăn chặn những hành vi vi phạm trong khai báo y tế.
Và toàn bộ khu vực dân cư xung quanh đường Hải Phòng Quang Trung, phường Thạch Thang, quận Hải Châu.
Để kịp thời hỗ trợ người dân và bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa này.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã và đang tích cực cắm chốt, vận chuyển nhu yếu phẩm thiết yếu.
Phục vụ cho cuộc sống sinh hoạt trong khu vực cách ly.
Ghi nhận ngày đầu tiên thực hiện phong tỏa khu dân cư đường Quang Trung, Hải Phòng.
Mọi nhà đều tự đóng cửa, thực hiện cách ly theo quy định.
Mặc dù sống trong khu vực phong tỏa, nhưng người dân đều được các cán bộ chiến sĩ công an quận Hải Châu.
Hỗ trợ tích cực khi có yêu cầu vận chuyển hàng hóa, thuốc men, nhu yếu phẩm cần thiết.
Tất cả các hoạt động đều thực hiện tuân thủ theo quy tắc phòng dịch. Trong cái quá trình ca trực của mình á, thì là người.
Cũng rất là nhiều, tiếp tế lương thực cũng rất nhiều. Thì là bên lực lượng công an thì cũng đã trực chốt ở đây, cũng đã hướng dẫn người dân đứng cách xa hàng rào 2 mét và để đồ đạc ở đó, rồi gọi điện thoại cho người thân đang lấy, không để người dân trực tiếp ra đây để nhận đồ và cũng không cho người dân nào đi ra hoặc là người dân nào đi vô đây. Mình có người nhà đâu nằm trong bệnh viện á, mình tới đây thì có mấy anh công an hướng dẫn là để hàng ở khu vực ngay chỗ chốt chặn này.
Và kêu người nhà ra lấy thì mình cũng làm y như vậy và mình cảm thấy rất là yên tâm và rất là vui vẻ.
Đối với việc vận chuyển lương thực, nhu yếu phẩm vào bệnh viện C, bệnh viện Đà Nẵng và bệnh viện Chấn thương.
Chỉnh hình thì sẽ được thực hiện nghiêm ngặt hơn. Lực lượng công an có nhiệm vụ tiếp nhận và sau đó bàn giao.
Cho một số tổ chuyên trách vận chuyển riêng của bệnh viện.
Bên cạnh việc hỗ trợ khi dân cần.
Trong suốt quá trình thực hiện nhiệm vụ, mỗi cán bộ chiến sĩ phải là một tuyên truyền viên.
Vừa trấn an tâm lý, vừa động viên người dân.
Khi mình triển khai kế hoạch phòng chống dịch thì chúng tôi đã xác định cho trách nhiệm cho cán bộ chiến sĩ.
Với tinh thần trách nhiệm rất cao, vừa là thực hiện nhiệm vụ nhưng đồng thời vừa hỗ trợ nhân dân.
Trong phòng chống dịch trong tất cả các khâu.
Trong đó có cái tiếp tế lương thực rồi hay là cái việc tiếp xúc gặp gỡ.
Thế này thế khác thì chúng tôi đều thực hiện tốt, hỗ trợ rất là tốt cho nhân dân.
Hy vọng rằng với sự nỗ lực ngày đêm của mỗi cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Người dân sẽ yên tâm thực hiện cách ly trong suốt 14 ngày còn lại để bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Gia đình và cả cộng đồng.
Liên quan đến tình trạng tuyến đường trên quốc lộ 55 đoạn qua thị trấn Tân Nghĩa.
Huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận bị xuống cấp nhanh chóng sau một thời gian ngắn đi vào sử dụng.
Truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh vào ngày 13 tháng 7.
Mới đây thì ngày 26 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã ký và ban hành kết luận thanh tra.
Về chất lượng công trình này, qua đó chỉ ra hàng loạt những thiếu sót của chủ đầu tư.
Theo đó, kết luận của ông Nguyễn Ngọc Hai, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Chủ đầu tư dự án là Sở Giao thông Vận tải tỉnh đã phê duyệt nhiệm vụ khảo sát.
Và phương án kỹ thuật khảo sát xây dựng chung tại mọi quyết định là chưa phù hợp.
Nhật ký thi công không có xác nhận của chủ đầu tư.
Chủ đầu tư và nhà thầu thi công xây dựng không có văn bản thống nhất các nội dung.
Về hệ thống quản lý chất lượng, không có văn bản thông báo về nhiệm vụ quyền hạn.
Các cá nhân trong hệ thống quản lý chất lượng của chủ đầu tư.
Người giám sát thi công xây dựng công trình. Từ năm 2013 đến năm 2015.
Sở Giao thông Vận tải phê duyệt tỷ lệ trích 15% chi phí quản lý dự án.
Cho chủ đầu tư trực tiếp quản lý sử dụng và 85% còn lại do ban quản lý dự án.
Quản lý sử dụng là không có cơ sở, không có trong quy định của Bộ Tài chính.
Ủy ban nhân dân tỉnh kết luận để xảy ra những thiếu sót chưa đúng quy định trên.
Trách nhiệm về Sở Giao thông Vận tải với vai trò là chủ đầu tư và tổ chức.
Cá nhân có liên quan trong giai đoạn năm 2013 đến năm hai nghìn mười tám.
Đường tránh quốc lộ 55 dài gần 5 km, rộng 21 m, đơn vị thi công gồm.
Đoạn km 94 170 đến km 96 300 dài 2,1 km do công ty cổ phần Rạng Đông.
Tập đoàn Rạng Đông thi công.
Đoạn từ km 96 + 300 đến km 98 + 521 dài 2,2 km do công ty cổ phần đầu tư xây dựng 800.
Thành Nam thi công.
Khi đưa vào sử dụng một thời gian ngắn, tuyến đường này đã nhanh chóng xuống cấp.
Được sửa chữa nhiều lần nhưng cảnh ổ gà ổ voi tiếp tục tái diễn.
Tôi là người đầu tiên ở đây, nói chung là con đường này nó phát triển về cái kinh tế và nông nghiệp của nhân dân của thị trấn Tân Nghĩa, Tân Bình Thuận. Nói chung là có cũng nhiều điều lợi cho nhân dân.
Công trình xây dựng thì nó kém chất lượng.
Thứ hai nữa là trên con đường do lưu thông của nó cũng có nhiều cái đường phức tạp.
Ví dụ như điện không có hay là cướp giật là cũng xảy ra nhiều trường hợp lắm.
Còn cái việc sửa chữa của giao thông thì nó có nhiều lần sửa chữa nhiều lắm mà đường nó vẫn là hư hỏng ấy.
Lúc sửa chữa thì nó đẹp lắm, nó bằng tháng nó đi đẹp lắm, mà sau này nó đồ xe rồi nó chạy đó, nó bị hư hết mấy đường đó. Nó bị theo cái lũ.

Sau khi ban hành kết luận thanh tra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Tổ chức kiểm điểm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan theo thẩm quyền.
Giao Giám đốc Sở Tài chính rà soát và đề xuất phương án xử lý tài chính.
Đối với khoản kinh phí quản lý dự án đã được trích và sử dụng của Sở Giao thông Vận tải.
Giai đoạn 2013-2016 theo đúng quy định và phù hợp với tình hình thực tế.
Kính thưa quý vị, ngày 28 tháng 7 năm 2020, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước.
Bộ đội Biên phòng Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và đưa đi cách ly 6 công dân nhập cảnh trái phép.
Năm giờ sáng ngày 27 tháng 7, tổ công tác số 2 của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước.
Đang tuần tra chống dịch Covid-19 tại khu vực cột mốc 239 thuộc xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự.
Phát hiện bốn người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Các đối tượng gồm đôi vợ chồng là Trần Thanh Phong và Trần Thị Mỹ Tho.
Và hai con. Đối tượng khai nhận ngụ xã Thường Phước 2, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Nhưng đã qua biên giới đón hai con đang gửi ở nhà người thân.
Còn vào lúc 23 h ngày 26 tháng 7, tổ tuần tra phòng chống dịch Covid-19 của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước.
Phát hiện hai xuồng máy và một xuồng nhỏ được lai dắt từ phía Campuchia vào Việt Nam.
Qua kiểm tra, hai người trên các phương tiện đã vi phạm quy định về nhập cảnh vào Việt Nam.
Ngay sau khi phát hiện, đơn vị đã phối hợp với địa phương và cơ quan chức năng.
Làm thủ tục khai báo y tế, kiểm tra sức khỏe theo quy định.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng đưa các công dân trên đi cách ly theo quy định.
Kính thưa quý vị, ngay sau khi Bộ Y tế công bố ca mắc Covid-19 đầu tiên tại Đà Nẵng.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu những người từ Đà Nẵng đến thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 18 tháng 7.
Phải thực hiện khai báo y tế trên phần mềm ncov của Bộ Y tế.
Tuy nhiên thì tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 của thành phố.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật cho biết sẽ thực hiện các biện pháp này.
Đối với người từ Đà Nẵng đến tp hcm từ ngày 1 tháng 7.
Cụ thể, các trường hợp tiếp xúc với bệnh nhân 416, 418 hoặc bệnh nhân khác.
Nếu có thì phải tổ chức cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Các trường hợp có triệu chứng liên quan đến Covid 19 trong vòng 14 ngày sau khi đã rời Đà Nẵng.
Phải được nhập viện cách ly và xét nghiệm sars cov hai.
Các trường hợp khác trước mắt thực hiện tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Theo đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cũng đề nghị các trung tâm y tế quận quyện.
Cần tăng cường giám sát, phát hiện người nhập cảnh trái phép.
Thông qua việc truyền thông rộng rãi trong cộng đồng dân cư.
Phối hợp để phát hiện các trường hợp nhập cảnh trái phép.
Tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly tập trung theo quy định.
Báo cáo Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố, chính quyền công an địa phương để xử lý.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng chỉ đạo các đơn vị liên quan đến ngành y tế.
Vẫn tiếp tục triển khai nghiêm túc việc giám sát cách ly y tế đối với thành viên tổ bay quốc tế.
chuyên gia viên chức ngoại giao theo công văn số một nghìn tám trăm bốn mươi bảy hai nghìn tám trăm bốn mươi tám ba nghìn tám trăm năm mươi năm ba nghìn chín trăm bốn mươi chín ba nghìn chín trăm năm mươi một
Của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống covid mười chín và các hướng dẫn chuyên môn.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Đối với các trung tâm y tế quận quyện cũng cần thông báo rộng rãi đến các khu dân cư.
Nếu người dân phát hiện có từ hai trường hợp.
Có triệu chứng viêm hô hấp như sốt trên 38 độ và ho xuất hiện trong 7 ngày hoặc một trường hợp viêm phổi nặng.
Hay một trường hợp viêm hô hấp cấp tính nặng phải báo cáo ngay cho trạm y tế.
Để thực hiện giám sát y tế cần thiết. Kính thưa quý vị.
Ngoài việc thực hiện biện pháp khai báo y tế để ứng phó với tình hình dịch cúm COVID-19.
Đang diễn ra ở Đà Nẵng cũng như là một số tỉnh miền Trung, các bến xe, nhà ga.
Tại tp hcm đã chủ động tăng cường kiểm soát các phương tiện vận tải hành khách.
Qua đó thì hành khách khi ra vào bến phải khai báo thông tin.
Cũng như là yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Những chiếc loa này liên tục được phát đi thông tin của Bộ Y tế về tình hình diễn biến.
Của dịch bệnh cúm Covid-19, các triệu chứng cũng như cách vệ sinh phòng ngừa đúng cách.
Tới toàn thể cán bộ nhân viên của bến xe, các tài xế và mọi hành khách.
Để chủ động hơn trong phòng chống dịch.
Song song với tuyên truyền, bến xe miền Đông còn thường xuyên trang bị dung dịch rửa tay.
Diệt khuẩn cho hành khách. Em sẽ ít ra những cái chỗ đông người, thường xuyên rửa tay bằng dung dịch vệ sinh và đeo khẩu trang.
Đối với các nhà xe, bến xe cũng tăng cường kiểm tra giám sát những phương tiện khi tới bến.
Đặc biệt là đối với các xe đến từ Đà Nẵng và một số tỉnh miền Trung.
Có nguy cơ lây lan dịch bệnh cao.
Từ Đà Nẵng thì tụi em cũng cho vệ sinh trước khi mà lên xe.
Vệ sinh xe sạch sẽ, rồi hành khách lên xe thì cũng lấy cái thông tin hành khách từng người.
Rồi vệ sinh, phát cái khẩu trang cho người ta.
Cũng giống như trước đây thì chúng tôi xác định có 3 đối tượng.
Thứ nhất là lái xe, tiếp viên phục vụ.
Tức là chúng tôi phối hợp với doanh nghiệp vận tải yêu cầu nhắc nhở.
Cũng như là tuyệt đối là thực hiện cái chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Ví dụ như là đeo khẩu trang, rửa.
Tay, rồi khử trùng trong trước và sau.
Trong quá trình di chuyển thì phải thông thoáng.
Thứ hai là đối với hành khách thì chúng tôi thường xuyên nhắc nhở.
Cái việc đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn tại các quầy.
Cũng như là lối vào thì cũng có những cái nước rửa tay.
Và bảo vệ sẽ kiểm tra thường xuyên.
Và nhắc nhở hành khách việc đeo khẩu trang.
Cũng như là kê khai y tế.
Và khi có biểu hiện sốt gì đó sẽ xử lý ngay.
Và cái đối tượng thứ ba là đối với cán bộ nhân viên.
Người lao động công ty thì chúng tôi.
Tuyệt đối chấp hành.
Ga đường sắt Sài Gòn cũng yêu cầu bắt buộc.
Đối với hành khách khi ra vào ga phải đeo khẩu trang, rửa tay.
Ngoài ra, nhà ga vẫn duy trì biện pháp đo thân nhiệt tự động.
Và có sự phối hợp của Sở Y tế thành phố.
Kích hoạt lại các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh Covid.
Đã triển khai trước đây.
Đồng thời cũng tiếp tục triển khai các chỉ đạo mới.
Của chính phủ cũng như là của các cấp.
Đối với cái công tác phòng chống dịch bệnh 19 này.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu tạm ngưng vận tải hành khách.
Bằng đường hàng không, đường bộ, đường sắt và đường thủy đến Đà Nẵng.
Trong vòng 15 ngày kể từ giờ ngày 28 tháng 7.
Bến xe miền Đông và ga Sài Gòn cho biết.
Đối với hành khách đã mua vé đi Đà Nẵng sẽ được hỗ trợ trả lại vé.
sáng ngày hai mươi tám tháng bảy hành khách đã mua vé đi đà nẵng sẽ được hỗ trợ trả lại vé
sáng ngày hai mươi tám tháng bảy sở giáo dục đào tạo tp hcm đã công bố điểm chuẩn vào các lớp mười chuyên
và tích hợp bậc trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Nhìn chung thì điểm chuẩn năm nay không biến động nhiều so với năm trước.
Năm học này, toàn tp hcm có 13 trường tuyển sinh lớp 10 chuyên và tích hợp gồm.
trung học phổ thông chuyên trần đại nghĩa trung học phổ thông lương thế vinh
trung học phổ thông bùi thị xuân trung học phổ thông chuyên trần đại nghĩa
Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong.
Trung học phổ thông Mạc Đỉnh Chi, Trung học phổ thông Võ Thị Sáu.
Trung học phổ thông Gia Định, Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo.
Trung học phổ thông Phú Nhuận, Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền.
Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân và Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cầu.
Trong đó hai trường trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong và Trần Đại Nghĩa tuyển sinh thêm hệ không chuyên.
Đối với lớp 10 tích hợp, năm nay điểm chuẩn tuyển sinh nguyện vọng 1 của trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong cao nhất với 41,25 điểm.
Kế đến là trường trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa với 40,5 điểm.
Đối với lớp 10 chuyên, trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong cũng dẫn đầu điểm chuẩn nguyện vọng 1 ở nhiều môn như.
Tiếng Anh 37,75 điểm, ngữ văn 37 điểm, toán 37 điểm.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, từ nay đến 16 h ngày 1 tháng 8.
Thí sinh trúng tuyển vào lớp 10 chuyên và tích hợp.
Thí sinh thuộc diện tuyển thẳng sẽ nộp hồ sơ nhập học tại trường đã trúng tuyển.
Sau thời gian trên, nếu thí sinh không nộp hồ sơ nhập học thì trường sẽ xóa tên trong danh sách trúng tuyển.
Kính thưa quý vị, trong tuần qua thì trên địa bàn huyện U Minh, tỉnh Cà Mau xuất hiện mưa lớn, gió xoáy.
Đã làm sập và tốc mái hàng chục căn nhà dân.
Trước tình hình trên thì ngày 28 tháng 7, huyện U Minh đã thành lập nhiều đoàn cán bộ đến thăm và hỗ trợ cho người dân khắc phục hậu quả.
Theo thống kê ban đầu, trong tuần qua, từ ngày 20 đến ngày 27 tháng 7, trên địa bàn huyện U Minh có 17 căn nhà bị sập và tốc mái.
Trong đó có 3 căn bị sập hoàn toàn, 14 căn nhà bị tốc mái, nằm trên địa bàn các xã Khánh Hội, Khánh Thuận, Khánh An và thị trấn U Minh.
Ước tính thiệt hại về nhà và tài sản gần 300 triệu đồng.
Lãnh đạo huyện U Minh đã đến thăm hỏi động viên người dân sớm khắc phục lại nhà ở, ổn định cuộc sống.
Tùy theo mức độ thiệt hại đối với nhà bị sập, được hỗ trợ mỗi căn từ 2 đến 4 triệu đồng.
Đối với nhà bị tốc mái là 150.000 đồng giao cho chính quyền xã cùng hỗ trợ kinh phí giúp đỡ người dân tự khắc phục.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết hiện nay, huyện U Minh cũng đang chỉ đạo chính quyền xã thị trấn tuyên truyền vận động người dân nâng cao ý thức, phòng tránh nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do.